Tại Hải Dương, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh vừa phát hiện bắt giữ một vụ vận chuyển trái phép 15 kg pháo nổ từ Bắc Giang về Hải Dương tiêu thụ.
Đối tượng bị bắt giữ là Hoàng Văn Cường, sinh năm 2000, trú ở bản Ngịu, xã Hưng Đạo, huyện Bình Gia, tỉnh Lạng Sơn.
Kiểm tra trong cốp xe ô tô của Cường, lực lượng chức năng phát hiện một thùng các tông, bên trong chứa gần 300 quả pháo nổ với tổng trọng lượng 15 kg.
Tiến hành đấu tranh, Cường khai nhận do không có công ăn việc làm nên đối tượng vận chuyển số pháo trên từ Bắc Giang về Hải Dương để giao bán cho một người không quen biết trên địa bàn thành phố.
Khi đi đến khu vực cầu Hàn, thành phố Hải Dương thì bị cơ quan công an phát hiện bắt giữ.
Thưa quý vị, Nghị định 137/2020 của Chính phủ về quản lý sử dụng pháo có hiệu lực từ ngày 11 tháng 1 năm 2021.
Đến nay đã gần một năm nghị định này đi vào cuộc sống.
Nhưng không phải người dân đã hiểu đúng và nắm rõ những quy định về sử dụng pháo.
Hiện nay cũng đang là thời điểm cuối năm, là thời điểm thường xảy ra những vi phạm liên quan đến pháo nổ.
Chính vì vậy tại Hà Nội, tại những địa bàn cơ sở, công tác tuyên truyền, phổ biến về pháp luật liên quan đến Nghị định 137 về quản lý cũng như sử dụng pháo đang được lực lượng chức năng tiếp tục đẩy mạnh.
Những chuyến xe phát thông tin tuyên truyền về các quy định của pháp luật liên quan đến vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Và pháo như thế này được xác định là hình thức tuyên truyền rất hiệu quả tại địa bàn xã Yên Thường, huyện Gia Lâm, Hà Nội.
Ngoài ra, trên hệ thống loa phát thanh của xã, thời gian này thường xuyên phát các thông tin về Nghị định 137 của Chính phủ về quản lý và sử dụng pháo.
Trước đây thì khi triển khai Nghị định 137 của Chính phủ mới triển khai thì cái việc nhận thức của bà con là cũng nghĩ rằng là đã được đốt pháo.
Đấy, do vậy là cái thời điểm đó là cái việc giao chuyển giữa cái nghị định 136 trước đây và nghị định 37 sau này thì bà con nghĩ rằng là được phép sử dụng, dẫn đến là một số trường hợp là suy nghĩ là được sử dụng pháo.
Tuy nhiên là sau khi chúng tôi nắm bắt, công an cơ sở nắm bắt tình hình như vậy thì cũng đã tăng cường cảm hóa và đồng thời là gặp gỡ cá biệt để chúng tôi tuyên truyền những cái trường hợp đấy.
Với đặc điểm một xã ven.
Người dân trong các thôn hầu hết đều có quan hệ anh em họ hàng.
Theo đó, công an xã đã thông qua vai trò của các trưởng thôn, cựu chiến binh, hội phụ nữ là những người có uy tín để tiếp cận và tuyên truyền đến người dân, đặc biệt là đối tượng thanh thiếu niên.
Qua công tác tuyên truyền vận động của lực lượng công an xã Yên Thường, của các cấp chính quyền tại cơ sở, chúng tôi hiểu mọi hành vi liên quan đến tàng trữ, vận chuyển, sử dụng.

Do vậy, thời gian cuối năm rất có thể sẽ phát sinh các vi phạm liên quan đến pháo nổ.
Ngoài ra, trong đêm giao thừa Tết Nguyên đán Tân Sửu vừa qua, công an xã đã phát hiện một trường hợp có hành vi đốt pháo nổ trái phép.
Theo nhận định của cơ quan công an, vẫn có một bộ phận người dân vẫn chưa hiểu đúng, nắm rõ các quy định của pháp luật liên quan đến vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ và pháo nổ.
Chính vì vậy, công tác tuyên truyền và tổ chức ký cam kết đã được công an xã Yên Thường chủ động triển khai.
Với nhiều hình thức đa dạng. Từ nay trong thời gian này.
Tết thì cũng xác định là địa bàn sẽ xuất hiện nhiều cái phương thức, thủ đoạn liên quan đến vận chuyển, tàng trữ trái phép vũ khí vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ cũng như là pháo nổ trái phép. Chính vì vậy, trong thời gian tới thì công an xã sẽ chủ động tăng cường công tác tuyên truyền đối với người dân trên địa bàn, cũng như là phối hợp với các đội nghiệp vụ của công an huyện sẽ tăng cường công tác tuần tra kiểm soát, phát hiện và bắt giữ, xử lý nghiêm túc theo quy định của pháp luật đối với các trường hợp mà vi phạm liên quan đến vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ, cũng như việc vận chuyển sử dụng pháo nổ trái phép trên địa bàn.
Hành vi tàng trữ, vận chuyển, sử dụng các loại vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ và pháo nổ là vi phạm pháp luật và kèm theo đó là các chế tài xử lý nghiêm khắc.
Chính vì vậy, việc tuyên truyền để người dân hiểu đúng, nắm rõ các quy định có liên quan, qua đó sẽ tránh được tình trạng vi phạm do thiếu hiểu.